Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14, ngày 2 tháng 5, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Long An đã có buổi tiếp xúc cử tri tỉnh Long An.
Tại buổi tiếp xúc, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Long An đã lắng nghe, ghi nhận những ý kiến kiến nghị của các cử tri.
Trong đó đề nghị các bộ ngành trung ương quan tâm hỗ trợ tỉnh trong việc xây dựng các dự án năng lượng điện mặt trời.
Mở rộng tuyến quốc lộ N2 đi các tỉnh miền Tây, hỗ trợ xây dựng 3 cây cầu trên trục đường động lực liên kết thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Tiền Giang.
Đề nghị Bộ Tư pháp hướng dẫn trình tự thủ tục các bước tiến hành cưỡng chế theo quy định tại mục 3 Luật xử lý vi phạm hành chính.
Đề nghị chính phủ thành lập trung tâm phân phối sản phẩm nông sản Việt Nam tại thị trường Trung Quốc để làm đầu mối giao dịch với doanh nghiệp trong nước được thường xuyên.
Kịp thời nhằm hạn chế những rủi ro trong thời gian tới.
Ghi nhận những kiến nghị của các cử tri và đánh giá cao công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đề nghị tỉnh Long An tiếp tục triển khai tốt các nhiệm vụ trọng tâm.
Thực hiện nghiêm chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ nhằm thực hiện có hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch, đồng thời khởi động lại và tiếp tục phát triển kinh tế.
Bảo đảm an sinh và ổn định xã hội, chủ động ứng phó với thiên tai, nhất là tình hình hạn hán, xâm nhập mặn, dịch bệnh trên cây trồng, vật nuôi, ổn định sản xuất nông nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Chuẩn bị tốt Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.